Kính chào quý vị khán giả, rét ngọt, lạnh thấu, đây có lẽ là cảm giác chung của rất nhiều người.
Từ ngày hôm qua thì chúng ta đã có thể cảm nhận khá rõ rệt không khí lạnh tăng cường gây mưa rào ở miền Trung.
Còn tại khu vực vùng núi các tỉnh Bắc Bộ thì có băng giá và sương muối.
Vâng ạ, cảm giác lạnh buốt rõ rệt nhất là về đêm và sáng sớm, khi mà mức nhiệt có thể xuống đến mức là 5 độ C.
Lạnh khô đôi khi có thể có cảm giác đắp chăn cũng không đủ.
Vậy thì quần áo giữ nhiệt hoặc là ngâm chân nước ấm gừng pha với chút muối có thể giúp cho giấc ngủ của quý vị vẹn tròn hơn.